Công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định xử phạt 12,5 triệu đồng.
Đối với đối tượng Trần Lan Hương, sinh năm 2001 tại bản Pú Nhu, Háng Sung.
Xã La Pán Tẩn, huyện Mù Cang Chải vì đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Tài khoản Facebook có tên Trần Lan Hương có đăng tải nội dung gây hoang mang cho nhân dân trên địa bàn.
Nhất là khi dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Qua công tác xác minh và tiến hành làm việc, đối tượng Trần Lan Hương đã thừa nhận nội dung đăng tải trên Facebook.
Do mình đăng là không chính xác.